Đúng 17 giờ 45 phút ngày 23 tháng 9, giờ thủ đô Sofia, tức 21 giờ 45 phút giờ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Sofia.
Thủ đô Sofia, bắt đầu thăm chính thức Cộng hòa Bulgaria theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Rosen Zhelyazkov.
Đón Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn tại sân bay có bà Rosisa Kirova.
Phó Chủ tịch Quốc hội Bungary, ông Nikola Nikolov, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch Quốc hội Bungary.
Đại sứ Đỗ Hoàng Long, các cán bộ đại sứ quán, đại diện bà con cộng đồng sinh viên Việt Nam.
Tại Bulgaria nồng nhiệt chào mừng đoàn tại sân bay.
Dự kiến trong chuyến thăm, Chủ tịch Quốc hội sẽ hội đàm hội kiến với các nhà lãnh đạo cấp cao của Bulgari.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các thành viên đoàn sẽ có các cuộc tiếp xúc.
Trao đổi làm việc với chính giới và cơ quan hữu quan của Bulgaria về quan hệ hợp tác song phương hai nước, hai quốc hội.
Bulgari là một trong những nước thiết lập quan hệ với Việt Nam từ rất sớm, từ năm 1900.
Đã dành cho Việt Nam sự ủng hộ rất quý báu trong quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước cũng như trong quá trình xây dựng phát triển đất nước hiện nay.
Chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam được thực hiện sau 15 năm.
Kể từ chuyến thăm hữu nghị chính thức Bulgari của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phú Trọng vào năm 2005.